Truyền tải sự kiện văn hóa lớn này đến đông đảo quý khán giả, chương trình sẽ được truyền hình trực tiếp trên kênh ANTV bắt đầu từ 8 giờ sáng ngày hôm nay. Mời quý vị chú ý đón xem.
Vâng ạ, đó là đôi nét về tình hình thời tiết cũng như là các sự kiện trong ngày hôm nay.
Và bảng nhiệt độ chi tiết cho từng vùng chúng tôi sẽ chuyển tới quý vị sau ít phút.
Còn bây giờ, chương trình An ninh ngày mới sẽ được bắt đầu với phần tin tức vừa được cập nhật.
Thưa quý vị, như vừa được nhắc đến ở phần đầu chương trình.
Trong 2 ngày mùng 9 và mùng 10 tháng 7 sẽ diễn ra chương trình nhạc hội cảnh sát các nước ASEAN cộng 2000.
Và đây là sự kiện âm nhạc đặc biệt với sự tham gia của 8 đoàn, trong đó có 6 đoàn quốc tế.
Do Bộ Công an Việt Nam tổ chức nhân dịp 60 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân.
Và cho đến giờ phút này thì mọi công tác chuẩn bị đã sẵn sàng.
Đặc biệt là người dân đang rất mong đợi sự kiện trọng đại này.
Và đây sẽ là một món ăn tinh thần cho người dân dịp cuối tuần.
Phố đi bộ Hà Nội, nơi.
Diễn ra nhạc hội cảnh sát các nước ASEAN cộng.
Đường phố đã được trang hoàng, băng rôn biểu ngữ chào đón sự kiện đã sẵn sàng.
Nhiều hộ dân sinh sống gần phố đi bộ đang rất mong chờ sự kiện diễn ra.
Ôi dồi ôi, là người dân ở ngay trung tâm phường Tràng Tiền này thì tất cả những sự kiện gì đều là.
Ở trung tâm thủ đô và phường Tràng Tiền chúng tôi là được coi như là tham dự, được chiêm ngưỡng.
Đó là cái sự tự hào và rất vui.
Có thể nói.
Sau hơn 2 năm, mọi hoạt động biểu diễn nghệ thuật nơi đông người phải tạm dừng do dịch Covid-19.
Thì sự kiện nhạc hội cảnh sát các nước ASEAN cộng thực sự là một món ăn tinh thần.
Một nốt nhạc mới cho người dân và du khách khi đến với Hà Nội.
Cái đấy thì ai cũng mong chờ, không riêng tôi đâu.
Thật đấy, vì lâu lắm nha, 2 năm nay Covid, không ai có một cái nhiều tiết mục lọ tiết mục kia.
Mà bây giờ có thì ai mà chả phải xem.
Để phục vụ chương trình nhạc hội cảnh sát các nước ASEAN cộng.
Lực lượng công an đã chủ động xây dựng phương án.
Trong đó đặc biệt phương án phân luồng giao thông, đảm bảo cho người dân đến xem nhạc hội an ninh và an toàn.
Trong các phương án này tôi đã bố trí chi tiết về phân luồng giao thông.
Như đảm bảo đi lại của tuyến đường của đoàn cũng như nơi ăn nghỉ.
Với hai cái là cái điểm Bộ Công an tiếp đón các đoàn liên hoan đoàn tại.
Lý Thường Kiệt, khách sạn.
Media. Nhạc hội Cảnh sát các nước ASEAN Cộng 2022 là sự kiện văn hóa nổi bật của Bộ Công an.
Nhân kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân.
Đây không chỉ là sự kiện có ý nghĩa riêng với lực lượng cảnh sát nhân dân.
Mà còn là sự kiện lớn của công chúng thủ đô, hấp dẫn người dân và du khách, bạn bè quốc tế.
Qua đó cũng góp phần xây dựng hình ảnh người chiến sĩ công an nhân dân.
Thân thiện, gần gũi, vì nhân dân phục vụ và đẹp hơn trong lòng nhân dân.
Và chương trình diễu hành biểu diễn nhạc kèn của 8 đoàn nhạc cảnh sát của 7 nước trong và ngoài khối ASEAN.
Sẽ được phát sóng trực tiếp trên kênh antv bắt đầu vào lúc 8 giờ sáng ngày hôm nay.
Đây là sự kiện văn hóa lớn và là lần đầu tiên công chúng tại thủ đô sẽ có dịp xem hơn 400 nghệ sĩ chiến sĩ cảnh sát.
Của nhiều quốc gia cùng biểu diễn. Mời quý vị và các bạn chú ý đón xem.
Và xin được chuyển sang tin tức an ninh trật.
Quý vị thân mến, 6 đối tượng cùng trú tại.
Huyện Châu Thành, tỉnh Tây Ninh vừa bị công an huyện Châu Thành tạm giữ hình sự để điều tra làm rõ về hành vi.
Bắt giữ người trái pháp luật và cưỡng đoạt tài sản.
Vào ngày 5 tháng 7, Công an huyện Châu Thành nhận được tin báo của anh Huỳnh Minh Tiên về việc.
Trong lúc đánh bạc bị một nhóm đối tượng đe dọa, buộc nhóm của Tiên phải trả lại số tiền 170 triệu đồng do thắng trước đó.
Do bị khống chế ép buộc nên Linh đã chuyển khoản cho nhóm đối tượng này 90 triệu đồng.
Sau đó các đối tượng bắt Tiên viết giấy nợ 50 triệu đồng.
Và giữ một xe mô tô cùng giấy chứng nhận đăng ký xe mô tô.
Tiếp nhận tin báo, công an huyện đã tiến hành điều tra truy xét bắt giữ 6 đối tượng.
Gồm Đặng Văn Phi, Võ Văn Chiến, Phạm Công Đủ, Huỳnh Văn Phát, Phạm Thế Hùng, Trần Hoàng Du.
Để điều tra làm rõ về hành vi bắt giữ người trái pháp luật và cưỡng đoạt tài sản.
Nhận vận chuyển ma túy với số tiền công là 200.000 đồng.
Đối tượng đang trên đường vận chuyển thì đã bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an Sơn La phát hiện bắt giữ.
Đối tượng là Lò Thị Te, trú tại huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La.
Ngoài 300 viên ma túy tổng hợp, lực lượng công an đã thu giữ nhiều vật chứng có liên quan.
Đối tượng khai nhận vận chuyển số ma túy trên cho một người đàn ông không rõ tên tuổi.
Tại xã Triềng Nơi, huyện Mai Sơn đến ngã ba Triềng Mung, huyện Mai Sơn sẽ có người đến nhận.
Nếu như chót lọt sẽ được trả công 200.000 đồng.
Quý vị thân mến, là một xã vùng cao của huyện Tam Đường, tỉnh Lai Châu.
Với trên 96% đồng bào dân tộc Mông sinh sống.
Khuôn Há là địa bàn tiềm ẩn nhiều vấn đề phức tạp về trộm cắp, buôn bán và sử dụng chất ma túy.
Để nâng cao hiệu quả công tác phòng ngừa và đấu tranh với các loại tội phạm.
Vào cuối năm 2021, cấp ủy chính quyền xã đã vận động các bản huy động nhiều nguồn lực xã hội.
Để lắp đặt hệ thống camera giám sát an ninh trật tự.
Và sau một thời gian đưa vào hoạt động thì mô hình camera an ninh đã bước đầu phát huy hiệu quả.
Đây là hình ảnh được camera an ninh tại xã Khuôn Há ghi lại làm bằng chứng.
Để tìm ra thủ phạm trong một vụ tai nạn giao thông diễn ra trên địa bàn vào đầu tháng 2 năm 2000.
Nhờ có camera giám sát an ninh hỗ trợ mà những vụ việc như thế này đã được phát hiện và xử lý kịp thời.
Chúng tôi vận động bà con nhân dân là lắp camera an ninh, người dân cũng đã đồng thuận và góp vốn để lắp camera an ninh trên 3 bản là có tổng số 9 mắt. Những năm trước đây, bản Sàng Phàng Thấp là địa bàn được đánh giá phức tạp về an ninh trật tự.
Thường xuyên xảy ra tình trạng trộm cắp vặt, buôn bán nhỏ lẻ chất ma túy.
Cuối năm 2021, được sự vận động của các cán bộ chiến sĩ công an, người dân trong bản.
Đã cùng góp mua 4 chiếc camera lắp đặt tại các khu vực chính trong bản.
Bên công an ấy thì đã triển khai là sẽ có cái mô hình mà lắp camera.
Triển khai xong thì mình vẫn đồng ý để cho bên công an và lực lượng công an và xã.
Để lắp một cái Covida tại ở chú cộng mà lên bản ấy.
Thì vẫn phát hiện rất là nhiều đối tượng về cái, nhất là về cái đối tượng mà mua bán ma túy.
Về rất là và cái thứ hai nữa là phát hiện về cái việc mà cái đối tượng mà nó về tai nạn giao thông đấy.
Tổ an ninh tự quản của các thôn bản không còn phải thường xuyên tuần tra cả ngày lẫn đêm.
Bởi những hình ảnh từ camera được lưu trong 30 ngày và kết nối trên máy tính.
Điện thoại di động của trường bản và các cán bộ.
Chiến sĩ công an để theo dõi. Khi phát hiện đối tượng khả nghi hay các vụ việc về an ninh trật tự.
Trưởng bản cùng với tổ tự quản và công an xã xem lại những video để kịp thời truy tìm, xử lý các đối tượng.
Các mô hình camera an ninh này được ghi nhận các vụ việc xảy ra ở cơ sở.
Như là các cái vụ việc đánh nhau, các vụ việc là va chạm giao thông.
Cũng như các vụ việc mà liên quan an ninh trật tự.
Và để cho lực lượng chức năng của công an huyện đã truy.
Nóng các hành vi vi phạm của các đối tượng xảy ra trên địa bàn.
Góp phần đảm bảo an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn của huyện Tam Đường, tỉnh Lai Châu.
Đổi mới sáng tạo và ứng dụng khoa học kỹ thuật.
Nhiều mô hình trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Đã phát huy hiệu quả, tiêu biểu như mô hình tự quản camera an ninh.
Đây được xem là tai mắt của lực lượng công an trong việc quản lý địa bàn dân cư.
Góp phần giữ gìn bình yên cho thôn bản vùng biên giới.
Thông tin y tế đáng chú ý.
Thưa quý vị, mọi năm thời điểm này thì tại miền Bắc dịch sốt xuất huyết xuất hiện trước, sau đó là cúm A.
Thế nhưng năm nay thì ngược lại, bệnh nhân cúm A tăng bất ngờ, số ca mắc sốt xuất huyết thì chỉ lác đác.
Đang nói là bệnh cúm A thường xuất hiện vào mùa đông xuân.
Lại tăng bất thường trong mùa hè khiến cho nhiều người sốt cao ly bì, viêm phổi, nhập viện.
Mời quý vị theo dõi ghi nhận của phóng viên ANTV tại Hà Nội.
3 ngày trước, sau một buổi đi chơi với bạn bè.
Bệnh nhân này xuất hiện tình trạng sốt cao hơn 39 độ C, uống thuốc vẫn không hạ sốt.
Vào viện khám, kết quả xét nghiệm cho thấy chị mắc cúm A.
Một loại bệnh thường xuyên xuất hiện vào mùa đông xuân.
Mình bị Covid rồi mà nó cũng không bị đến mức độ đấy.
Cái cúm này nó đau nhức mà nói chung là khó tả.
Mệt lắm, không tưởng tượng được.
Hôm đầu tiên mình nhập viện thì sốt cao, sốt 39 độ 5.
Hôm đấy thì cũng rất là mệt, rất là mệt.
Vào viện thì phải gần như là kiểu lê xác vào.
Các bác sĩ cho biết, việc số bệnh nhân cúm A có xu hướng gia tăng giữa mùa hè.
Là một hiện tượng bất thường bởi bệnh thường xuất hiện vào mùa đông xuân.
Nguyên nhân có thể do năm nay tháng 5 vẫn còn các đợt không khí lạnh.
Khiến virus cúm A sinh sôi.
Thực trạng này có thể gây nguy cơ dịch chồng dịch.
Thời điểm hiện tại chúng tôi ghi nhận thì có những ngày chúng tôi đón tiếp khoảng hơn 10 bệnh nhân cúm A vào viện trong một ngày.
Cũng cá biệt.
Có cái trường hợp bệnh nhân bị cái tình trạng viêm phổi suy hô hấp.
Chúng tôi cũng đã can thiệp kịp thời và hiện tình trạng sức khỏe của bệnh nhân đấy.
Thì với những trường hợp cúm A chúng tôi điều trị thì đều là sức khỏe ổn định.
Các bác sĩ cho biết, bệnh cúm A do các chủng virus như H1N1, H5N1, H7N9 gây nên.
Lây lan qua đường hô hấp thông qua các giọt bắn nhỏ từ cơ thể người bệnh khi ho, hắt hơi.
Hoặc tiếp xúc với đồ vật, bề mặt có virus.
Bệnh thường không gây nguy hiểm tính mạng.
Song có thể có biến chứng nặng và nguy hiểm trên nhóm người có bệnh nền tim mạch và hô hấp. Có một cái hiện tượng gọi là dịch chồng dịch. Chúng tôi cũng gặp một cái bệnh nhân nam 35 tuổi vào viện vì bệnh nhân sốt rất là cao và kèm theo co giật. Thì sau khi xét nghiệm thì test COVID là dương tính, nhưng chúng tôi vẫn tầm soát tất cả những bệnh nhân có mắc cúm A, cúm B và tăng sốt huyết kèm theo, thì bệnh nhân lại trên nền đấy lại có một cái sốt xuất huyết. Bởi vì thì chúng tôi đang phải điều trị rất nhiều các bệnh lý truyền nhiễm kèm theo, những cái bệnh nhân COVID, những bệnh nhân cúm A, những bệnh nhân sốt xuất huyết và những bệnh nhân sốt nhiễm khuẩn thông thường. Với một cái người sau khi một cái người có cái bệnh nền như vậy mà khi bị cúm thì nó có thể nó có hay xảy ra các cái biến chứng nặng. Cái biến chứng hay gặp nhất là biến chứng viêm phổi. Bệnh nhân có thể bị viêm phổi do cúm. Cái thứ hai là cái biến chứng viêm cơ tim. Một số bệnh nhân sau cúm có cái tình trạng viêm cơ tim và có những bệnh nhân ở viêm cơ tim.
Các bác sĩ khuyến cáo cúm A là bệnh rất dễ lây lan, ai cũng có thể mắc.
Đặc biệt là tại những nơi tập trung đông người.
Như các lễ hội, trường học, khu vui chơi.
Biện pháp phòng bệnh hiệu quả nhất là tiêm vaccine phòng cúm hàng năm.
Ăn uống khoa học để có sức đề kháng, giữ gìn vệ sinh cá nhân và môi trường sống.
Đặc biệt là đối với trẻ nhỏ, và đeo khẩu trang khi ra ngoài để hạn chế lây nhiễm.
Vào chiều ngày 8 tháng 7, Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội đã công bố điểm các bài thi.
trong kỳ thi tuổi sinh vào lớp mười năm học hai nghìn hai mươi hai hai nghìn hai mươi ba
Và ngay sau khi điểm các bài thi được công bố trên mạng xã hội.
Đã lan truyền bảng điểm chuẩn vào lớp 10 của các trường trung học phổ thông.
Năm học 2022-2023 của thành phố Hà Nội.
Về vấn đề này, Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội cho biết.
Đây không phải là bảng điểm chuẩn do Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội phê duyệt.
Đúng theo kế hoạch đã ban hành trước đó, trong ngày hôm nay, mùng 9 tháng 7.
Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội sẽ tổ chức họp xét duyệt điểm chuẩn vào lớp 10.
trung học phổ thông năm học hai nghìn hai mươi hai hai nghìn hai mươi ba
Và buổi họp xét duyệt điểm chuẩn sẽ có sự tham gia của hiệu trưởng.
Các trường trung học phổ thông công lập và các trường chuyên.
Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội sẽ công bố điểm chuẩn vào lớp 10 ngay sau khi phê duyệt.
Bên cạnh những áp lực căng thẳng của kỳ thi Trung học phổ thông.
Còn có nhiều câu chuyện nhân văn cảm động, để lại những cảm xúc khó quên.
Vâng ạ, đó là câu chuyện của những thí sinh đặc biệt khi tham dự kỳ thi này.
Và để thực hiện ước mơ của mình, các em đã vượt qua rất nhiều khó khăn.
Trở ngại để tham dự kỳ thi.
Và ngay bây giờ, xin mời quý vị hãy lắng nghe chia sẻ của những thí sinh đặc biệt đó.
Điểm thi trường Trung học cơ sở Thanh Xuân có một thí sinh vô cùng đặc biệt.
Ông là một trong những thí sinh lớn tuổi nhất kỳ thi Trung học phổ thông 2020.
Ở tuổi 80 nhưng chưa có bằng tốt nghiệp trung học phổ thông.
Ngoài việc cố gắng để có được tấm bằng này, ông còn có một mong muốn khác nữa.
Được đi học cái này là tôi thấy là rất là vinh dự.
Cái thứ hai nữa thì là tôi cũng muốn rằng là đã già rồi nhưng mà tri thức là sức mạnh.
Thành ra như thế, còn ngày nào sống ở trên đời này thì cần phải có chi học thêm, học tập về tri thức.
Còn tại điểm thi trường Trung học cơ sở Nguyễn Công Trứ, quận Ba Đình cũng có một thí sinh đặc biệt khác.
Em tên là Trần Bảo Minh.
Dù gặp khó khăn về đi lại, nhưng Minh luôn thể hiện quyết tâm làm bài thật tốt.
Và nuôi dưỡng tiếp giấc mơ học hành của mình.
Cái ước mơ của em thì cũng đơn giản thôi ạ.
Cái cơ bản nhất thì em muốn là đỗ tốt nghiệp, ai chẳng muốn thi chẳng muốn đỗ.
Còn cái cao hơn của em là em đi du học, vì em học cũng giỏi tiếng Anh.
Đứng trước áp lực của một kỳ thi hai trong một, vừa công nhận tốt nghiệp, vừa xét tuyển đại học.
Nhiều F0 vẫn xin dự thi để thực hiện 12 năm học tập của mình.
Trên cả nước có 38 trường hợp là F0, các em được bố trí ở những phòng thi riêng.
Đây là quyết định vừa.
Nhân văn, vừa công bằng cho các thí sinh.
Đối với điểm thi thì chúng tôi đã phân công là các đồng chí giám thị là hỗ trợ cho các em này.
Trước hết là yêu cầu các em là từ cổng là các em cũng phải thực hiện những cái biện pháp.
Là phòng chống dịch bệnh. Sau đó là vào khu vực y tế là các em có thể dùng là test nhanh.
Trong đầu buổi thi, thế sau đó là mặc toàn bộ những cái đeo khẩu trang.
Rồi tiến hành cái việc sát khuẩn và các em vào phòng thi.
Trong phòng thi chúng tôi cũng đã dự kiến là bố trí hai giám thị.
Việc tổ chức coi các em cũng diễn ra bình thường như các vòng thi khác.
Nhưng mà có khác là các em phải thi ở phòng thi riêng.
Trong phòng thi đó thì chuẩn bị đầy đủ trang thiết bị về y tế để đảm bảo cho người làm công tác coi thi.
Và thí sinh đến dự thi, đảm bảo công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Thế và chúng tôi thường xuyên cập nhật các cái vấn đề mà nếu như có xảy ra những cái tình huống.
Để kịp thời là có những cái ứng trực và giải quyết.
Và đặc biệt là trung tâm y tế của quận.
Thì rất là sẵn sàng trong cái công tác là đảm bảo cái phòng chống dịch bệnh ở tại các điểm thi.
Trung tâm Y tế quận cũng đã thành lập hai đội cấp cứu cơ động có sẵn sàng xe cứu thương.
Để xử lý các tình huống mà đột xuất xảy ra trong quá trình thi.
Căng thẳng, lo âu, thế nhưng bên cạnh các thí sinh luôn có sự động viên của người thân.
Trong đó có những người làm cha, làm mẹ. Có sự hỗ trợ của sinh viên tình nguyện.
Và cả lực lượng công an.
Luôn ứng trực để đảm bảo kỳ thi diễn ra an ninh, trật tự, đảm bảo công bằng cho các thí sinh.
Cũng bởi vì thế mà kỳ thi vốn căng thẳng đã bớt đi phần nào áp lực.
Trước khi đến với chuyên mục điểm báo, xin mời quý vị điểm qua một số chính sách đáng chú ý.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam vừa ký ban hành nghị quyết số 83.
Ngày 6 tháng 7.
Năm 2022 của Chính phủ về việc ký quỹ và hỗ trợ cho vay để ký quỹ đối với người lao động đi làm việc tại Hàn Quốc.
Theo chương trình cấp phép việc làm cho người lao động nước ngoài của Hàn Quốc.
Theo nghị quyết, người lao động thuộc đối tượng được vay vốn, được vay đến 100 triệu đồng.
Để ký quỹ tại Ngân hàng Chính sách Xã hội mà không phải thực hiện bảo đảm vay tiền.
Hội đồng Nhân dân tp Hồ Chí Minh khóa 10 vừa họp thông qua nghị quyết điều chỉnh mức thu phí sử dụng hạ tầng cảng biển.
Phí sử dụng công trình kết cấu hạ tầng, công trình dịch vụ, tiện ích công cộng trong khu vực cửa khẩu cảng biển tại tp hcm.
Sau hơn 3 tháng triển khai, từ ngày 1 tháng 4 năm 2022.
Theo đó, từ ngày 1 tháng 8, thành phố Hồ Chí Minh miễn thu phí hạ tầng cảng biển với hàng xuất nhập khẩu.
Chở bằng đường thủy đi Campuchia, giảm 50% cho hàng xuất nhập khẩu.
Để đảm bảo sức khỏe cũng như quyền lợi hợp pháp của người tiêu dùng trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Sở Y tế Hà Nội vừa có công văn gửi thủ trưởng các cơ sở y tế trên địa bàn.
Trưởng phòng y tế các quận, huyện, thị xã yêu cầu các cơ sở y tế, doanh nghiệp kinh doanh thuốc.
Cơ sở bán lẻ thuốc trên địa bàn tuân thủ việc kinh doanh, mua bán thuốc có nguồn gốc xuất xứ rõ ràng.
Đặc biệt chú trọng công tác đảm bảo chất lượng thuốc trong sử dụng kinh doanh.
Để kịp thời phát hiện thuốc không đảm bảo chất lượng, không có nguồn gốc xuất xứ, thuốc nghi ngờ giả.
Về kỷ luật tổ chức Đảng, đảng viên vi phạm. Thông tin này được đăng tải trên báo Tuổi Trẻ Online. Quy định số 69 thay thế quy định số 7 năm 2018 của Bộ Chính trị khóa 12 về xử lý tổ chức Đảng vi phạm và quy định số 102 năm 2017 của Bộ Chính trị khóa 12.
Về xử lý kỷ luật đảng viên vi phạm. Quy định có 4 chương và 58 điều.
Về nguyên tắc xử lý kỷ luật, quy định nêu rõ một hành vi vi phạm chỉ bị kỷ luật một lần bằng một hình thức kỷ luật.
Khi cùng một thời điểm xem xét kỷ luật, nếu có hai hành vi vi phạm trở lên.
Thì xem xét kết luận từng hành vi và quyết định chung bằng một hình thức kỷ luật cao nhất.
Không tách riêng từng hành vi.
Để thi hành các hình thức kỷ luật khác nhau, kỷ luật nhiều lần.
Kỷ luật tổ chức Đảng phải xem xét rõ trách nhiệm của các tổ chức.
Đồng thời xem xét trách nhiệm của từng cá nhân liên quan để kỷ luật đảng viên vi phạm.
Nhất là trách nhiệm người đứng đầu.
Còn trên báo Kinh tế và Đô thị cuối tuần đăng tải bài viết có nhan đề.
Không nên từ chối tiêm vaccine mũi 3, mũi 4.
Phó giáo sư tiến sĩ Phạm Quang Thái, trưởng văn phòng tiêm chủng mở rộng miền Bắc.
Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương cho biết, các bằng chứng khoa học cho thấy.
Khi đã nhiễm tự nhiên mà được tiêm vaccine thì kháng thể bảo vệ được tạo ra sẽ cao hơn rất nhiều.
Và góp phần hạn chế tái nhiễm cũng như hạn chế các tình trạng hậu Covid-19.
Và đây cũng chính là lý do dù đã khỏi bệnh nhưng người bệnh vẫn được khuyên tiếp tục tiêm chủng.
Để hoàn thành phác đồ tiêm.
Việc tiêm mũi 3, mũi 4 vaccine COVID-19 sẽ khôi phục khả năng miễn dịch.
Duy trì hiệu lực bảo vệ trước nguy cơ nhiễm virus SARS-CoV-2 bởi những người đã tiêm liều cơ bản.
Và bị mắc covid 19. Miễn dịch bắt đầu giảm ở tuần thứ 10 đến tuần thứ 19 sau tiêm.
Tức là khoảng 3 đến 4 tháng sau tiêm.
Trong vòng 5 năm tới, 9 địa điểm trong đó có nhà máy bia Hà Nội.
Tổng công ty cổ phần bia rượu nước giải khát Hà Nội, công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên thuốc lá Thăng Long phải di rời khỏi nội thành.
Thông tin này được đăng tải trên báo.
Công an Nhân dân online.
Trong vòng 5 năm tới, 9 cơ sở nhà đất do các doanh nghiệp nhà nước nắm giữ 100% vốn điều lệ.
Hoặc công ty cổ phần và công ty trách nhiệm hữu hạn hai thành viên trở lên.
Do nhà nước nắm trên 50% vốn điều lệ đang quản lý sử dụng phải di rời theo quy hoạch.
Việc di rời các cơ sở nhà đất theo quy hoạch đợt 1 nhằm làm cơ sở.
Để các đơn vị doanh nghiệp có kế hoạch và xây dựng phương án sắp xếp lại.
Xử lý nhà đất phải di rời theo quy hoạch.
Qua đó góp phần sử dụng đất hiệu quả, đúng với mục đích sử dụng, đúng với quy hoạch sử dụng đất.
Quy hoạch xây dựng được cấp có thẩm quyền phê duyệt, tạo thêm quỹ đất cho khu vực nội thành.
Xây dựng các công trình công cộng, đảm bảo hạ tầng xã hội, tạo cảnh quan kiến trúc và văn minh đô thị.
Bộ Tài chính cho biết sẽ nghiên cứu giảm thuế tiêu thụ đặc biệt VAT để trình tại kỳ họp Quốc hội gần nhất.
Nhưng các chuyên gia nói rằng không nên chờ tới tháng 10.
Thông tin này được đăng tải trên báo điện tử VnExpress. Bộ Tài chính gần đây cho biết chính phủ đang chỉ đạo tiếp tục theo dõi diễn.
Giá xăng dầu thế giới, đề xuất phương án giảm thuế tiêu thụ đặc biệt, thuế VAT với xăng cho phù hợp để trình Quốc hội tại phiên họp tháng 10 hoặc tại kỳ họp bất thường của Quốc hội dưới hình thức nghị quyết của Quốc hội. Tuy nhiên, theo các chuyên gia, việc cân nhắc giảm hai loại thuế này với xăng dầu cần phải làm sớm, chứ không nên đợi tới tháng 10, bởi giá xăng dầu neo ở mức cao, tăng lên 60% từ cuối năm ngoái đang khiến các doanh nghiệp điêu đứng.
Và ông Nguyễn Văn Quyền, Chủ tịch Hiệp hội Vận tải Việt Nam đề nghị cơ quan quản lý cần sớm kiến nghị Quốc hội.
Họp bất thường để quyết nghị, vì nếu để tới tháng 10 mới tính, mới đề xuất giảm thì hệ lụy tới ngành vận tải sẽ càng trầm trọng hơn.